Tối và đêm ngày 24 tháng 8, trên địa bàn huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã xảy ra mưa lớn kéo dài gây lũ ống và sạt lở đất, làm hư hại nhiều tài sản.
Ước tính thiệt hại khoảng trên 3 tỷ đồng, rất may không có thiệt hại về người.
Các xã bị thiệt hại nặng nề nhất là Simacai, Nàn Sán, Mản Thần và Bản Mế.
Trong đó xã Simacai có trên 10 ngôi nhà bị hư hỏng, một nhà bị sập cùng nhiều nhà khác bị sạt ta luy dương, nước tràn vào nhà gây thiệt hại về tài sản.
Đặc biệt, trường trung học cơ sở Simacai bị ngập nước trong nhiều giờ, làm ngập kho chứa 5 tấn gạo, hư hỏng rất nhiều vật dụng sinh hoạt của đội ngũ giáo viên và học sinh ở bán trú.
Hiện nhà trường phải cho các em học sinh nghỉ để lực lượng chức năng và các thầy cô giáo khắc phục hậu quả mưa lũ.
ngoài ra mưa lớn còn gây sạt lở nhiều tuyến đường liên xã liên thôn cùng nhiều tài sản hoa màu khác của người dân ước tính thiệt hại ban đầu khoảng trên ba tỷ đồng
ngay sau khi thiên tai xảy ra huyện simacai đã huy động các lực lượng tại chỗ giúp đỡ nhân dân sơ tán
Ngoài ra mưa lớn còn gây sạt lở nhiều tuyến đường liên xã liên thôn cùng nhiều tài sản hoa màu khác của người dân. Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng trên 3 tỷ đồng.